Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét dự án pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Buổi chiều, Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống HIV/AIDS.
Dự thảo dự án pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi gồm 6 chương 57 điều.
Các nội dung được sửa đổi liên quan đến điều kiện, tiêu chuẩn, chế độ ưu đãi đối với đối tượng.
Và chế độ ưu đãi đối với thân nhân và người có liên quan của một số nhóm đối tượng.
Trong đó có bổ sung chế độ đối với vợ hoặc chồng của liệt sĩ đã lấy chồng hoặc vợ khác.
Có đủ điều kiện hưởng chế độ trợ cấp tiền tuất hàng tháng.
Trong dự thảo sửa đổi, điều kiện tiêu chuẩn để công nhận là bệnh binh cũng đã được điều chỉnh theo hướng quy định chặt chẽ hơn.
Bảo đảm các đối tượng thực sự xứng đáng được nhà nước, xã hội tôn vinh và hưởng chế độ ưu đãi.
Buổi chiều, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành về sự cần thiết sửa đổi, bổ sung luật phòng chống HIV/AIDS.
Và cho rằng việc sửa đổi, bổ sung dự án luật nhằm thể chế quan điểm, chủ trương của Đảng.
Về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Trong đó có mục tiêu cơ bản chấm dứt dịch bệnh s vào năm 2025.
Và giải pháp tăng cường nguồn lực trong nước cho công tác phòng chống HIV/AIDS.
Các nội dung sửa đổi tập trung chủ yếu vào các quy định về mở rộng quyền tiếp cận thông tin.
Cụ thể hóa và tăng cường quyền tiếp cận các dịch vụ phòng chống HIV AIDS.
Bảo đảm chi trả từ quỹ bảo hiểm y tế đối với một số dịch vụ dành cho người nhiễm HIV AIDS tham gia bảo hiểm y tế.